Do ảnh hưởng của bão số 12, tại Phú Yên đã xuất hiện nhiều đợt mưa lớn kéo dài từ tối ngày 9 tháng 11 đến sáng nay ngày 10 tháng 11.
Lượng mưa đo được tại Hòa Thịnh, huyện Tây Hòa đạt 182,6 m, Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa là 156,2 m.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn tỉnh bị ngập nước, một số cây xanh bị ngã đổ.
Hiện mực nước các sông trên địa bàn tỉnh ở mức trên dưới báo động 1.
Mực nước sông Ba có dao động do ảnh hưởng điều tiết hồ chứa thủy điện sông Ba Hạ.
Bão số 12 cũng gây mưa lớn tại các tỉnh Nam Trung Bộ, kèm theo các đợt gió giật mạnh, sóng biển dâng cao.
Từ chiều ngày hôm qua cho đến sáng nay, trên địa bàn huyện Vạn Ninh và thị xã Ninh Hòa đã có mưa lớn và gió mạnh.
Lực lượng chức năng đã thực hiện xong việc rà soát và sơ tán hàng trăm hộ dân.
Công tác bảo đảm an toàn cho tàu thuyền, khai thác thủy sản, lồng bè và lao động trên biển cũng được các địa phương này hoàn thành.
Thành phố Nha Trang tổ chức di rời hơn 1.000 hộ.
Với hơn 4 nhân khẩu để bảo đảm an toàn.
Sáng nay, ngày 10 tháng 11, theo ghi nhận trên các tuyến đường gần bờ biển Nha Trang như là Hùng Vương, Nguyễn Thiện Thuật, Trần Hưng Đạo.
Đã có gió mạnh, nhiều nhánh cây, biển quảng cáo đã bị đổ vỡ.
Hôm nay, học sinh trên toàn tỉnh Khánh Hòa đã được nghỉ học.
Các lực lượng đang bố trí trực 24 trên 24 để ứng phó kịp thời, giảm thiểu tối đa thiệt hại có thể xảy ra.